Bây giờ là 6 giờ sáng ngày 30 tháng 1, tức ngày mùng 6 tháng Giêng âm lịch.
Cũng là ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý hai nghìn.
Trước khi đến với những nội dung chính của chương trình.
Xin chúc quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình có một ngày làm việc may mắn và thành công.
Ngày 29 tháng 1, Sở Du lịch Hà Nội cho biết do tác động của thời tiết.
Cùng với dịch cúm corona bùng phát.
Đã làm lượng khách du lịch đến Hà Nội dịp Tết Nguyên đán có nhiều biến động.
Trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán, khách du lịch đến Hà Nội ước đạt gần 404.000 lượt khách.
Tăng 4,3% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khách du lịch quốc tế đến Hà Nội đạt trên 109.000 lượt khách.
Giảm 3,3% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Khách du lịch nội địa đạt gần 295.000 lượt khách, tăng 7,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt 947 tỷ đồng.
Tăng 5,8 so với cùng kỳ năm trước.
Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 tuy bị ảnh hưởng do tâm lý lo ngại về dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona.
Nhưng nhiều khách du lịch trong nước và quốc tế vẫn lựa chọn Đà Nẵng là điểm đến du xuân.
Do đó, lượng khách đến với Đà Nẵng trong dịp Tết Nguyên đán tăng cao.
Theo thống kê của Sở Du lịch thành phố, trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Tổng lượt khách tham quan du lịch tại Đà Nẵng ước khoảng gần

Tuy nhiên, lượng khách lưu trú có giảm từ 15 đến 20% do tâm lý lo ngại về dịch viêm phổi cấp do virus corona.
Và việc tạm dừng một số đường bay quốc tế.
Lãnh đạo Sở Du lịch Đà Nẵng cho biết, trong bối cảnh tạm dừng một số đường bay quốc tế trực tiếp như hiện nay.
Ngành du lịch thành phố đang tích cực triển khai kế hoạch đa dạng hóa thị trường khách quốc tế.
Phối hợp với các doanh nghiệp, hãng hàng không để tìm kiếm những thị trường mới tiềm năng như Nga, Nhật Bản, Úc, Ấn Độ, Bắc Mỹ.
Và khai thác thêm các đường bay quốc tế trực tiếp mới để bổ sung thêm nguồn khách.
Tính đến hết trưa ngày 29 tháng 1, tức ngày mùng 5 Tết, thành phố biển Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã đón hơn 200.000 lượt khách du lịch đến tham quan và tắm biển.
Dù lượng khách du lịch đông nhưng tình hình an ninh trật tự, an toàn cho du khách vẫn được bảo đảm.
Để phục vụ du khách trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020, Ban quản lý các khu du lịch thành phố Vũng Tàu.
Đã chủ động phối hợp với công an thành phố Vũng Tàu, đội trật tự đô thị thành phố và các đơn vị liên quan.
Tăng cường kiểm tra, ngăn chặn các đối tượng trộm cắp gây mất trật tự, buôn bán hàng rong.
Trèo kéo du khách, lấn chiếm lòng lề đường, mặc dù khách du lịch đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trong những ngày đầu năm rất đông.
Tuy nhiên, các cơ quan tỉnh phối hợp tốt với địa phương bố trí người trực bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
An toàn cho du khách, tạo ấn tượng tốt cho du khách đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo Tổng cục Thống kê công bố, khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 1 năm 2020 ước đạt gần 2 triệu lượt người.
Cao nhất từ trước đến nay do nhu cầu du lịch, nghỉ dưỡng, thăm thân nhân của khách quốc tế Việt kiều tăng mạnh.
Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Cụ thể, khách quốc tế đến nước ta trong tháng 1 năm 2020 ước đạt 1,99 triệu lượt, tăng 16,6% so với tháng trước.
Và tăng 32,8% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong đó khách đến bằng đường hàng không tăng 38,9%, riêng khách đến bằng đường bộ giảm 5,8.
Hiện nay trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Vì vậy, Tổng cục Du lịch đề nghị các cơ quan quản lý du lịch địa phương.
các doanh nghiệp du lịch trên toàn thân
Toàn quốc tuyên truyền vận động người dân không đi du lịch đến vùng có dịch.
Thường xuyên cập nhật tình hình, tuân thủ các quy định, chỉ đạo thường xuyên của chính phủ.
Bộ Y tế, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch kịp thời báo cáo các cơ quan chức năng.
Và Tổng cục Du lịch khi có tình huống phát sinh đối với khách du lịch.
Trong những ngày đầu năm, bên cạnh việc đi lễ chùa hay đi xin chữ.
Nhiều người dân thủ đô lại lựa chọn phố sách Hà Nội để tìm cho mình những cuốn sách khai xuân.
Được tổ chức lần đầu tiên vào năm 2016, đến nay.
Phố sách Xuân đã trở thành một điểm hẹn thú vị dành cho người yêu sách Hà Nội và du khách.
Văn hóa đọc đã thay đổi rất nhiều trong thời đại số hóa.
Nhưng với nhiều người, sách in vẫn mãi mãi là một người bạn tri âm tri kỷ.
Biết đến phố sách Xuân Canh Tý, ông Vũ Quang Tiến đưa cháu gái của mình đến đây.
Để du xuân và tìm cho cháu những cuốn sách mà cháu yêu thích. Sách bây giờ thì quá hay rồi. Cái thời.
Tôi trẻ tuổi thì cầm được quyển gì đọc quyển đấy thôi, chẳng được lựa chọn.
Còn bây giờ như hôm nay là mua cho cháu hai cái sách này.
Nó thuộc cái tập, nó gần như là những cái sách người ta hướng dẫn về bách khoa toàn thư.
Thì nó là những cái sách mà không phải đọc xong là hết.
Mà nó là những sách mà khi cần đến có thể tra cứu được.
Thì hướng của tôi là đưa những cái sách đấy mà bây giờ các tác giả biên soạn phải nói là cực hay luôn.
Thế thì cái tầm hiểu biết của cháu nó rất là rộng.
Con rất thích đọc cho nên là con luôn luôn muốn mua những quyển sách mới.
Và để đọc ạ. Chủ đề hay và không quá lớp 1 là con sẽ đọc được.
Và con yêu quý nhất là ông con vì ông con luôn giúp con mua những quyển sách.
Phố sách Xuân Canh Tý năm 2020 quy tụ hơn 20 gian hàng sách của các đơn vị.
Nhà xuất bản, mang đến sự lựa chọn đa dạng cho người yêu sách.
Với chủ đề xoay quanh việc phát triển văn hóa đọc trong đời sống nhân dân.
Và đặc biệt là đối với giới trẻ.
Hàng ngày thì con nhà tôi mỗi hôm thì sẽ dành ra ít nhất là.
Phút để con chọn một quyển sách con đọc.
Và sau khi mà con đọc xong quyển sách đấy thì tôi thường hay hỏi con là.
Con hãy nói cho mẹ là qua cuốn sách đấy thì con học được điều gì và cuốn sách đấy nói điều gì.
Thì cũng một phần là con đọc sách nhưng mẹ cũng biết thêm nhiều.
Thì cái cách thức đọc của tôi là mỗi ngày con sẽ dành ra 30 phút.
Sau quá trình con học tập thì là con sẽ đọc sách như thế.
Với những việc làm như tặng sách cho trẻ hay đưa trẻ tới phố sách ngày xuân.
Người lớn đã gieo cho trẻ em những hạt giống của văn hóa đọc ngay từ thuở ấu thơ.
Những ngày Tết, không khí gia đình càng thêm ấm áp với thú vui đọc sách của ông bà.
Cha mẹ, lan tỏa đến các con cháu để trở thành một thói quen tốt.
Bắt đầu từ ngày mùng 3 Tết Nguyên đán, các chợ truyền thống và siêu thị ở Đà Nẵng.
Đã bắt đầu bán hàng trở lại. Nhìn chung giá cả các mặt hàng thực phẩm tươi sống cũng khá bình ổn.
Phiên chợ đầu năm.
phiên chợ đầu năm
Mua sắm không nhiều, sức mua cũng không tăng so với những ngày giáp Tết.
Các mặt hàng được bày bán đầu năm chủ yếu là rau xanh, hoa quả và thực phẩm tươi sống.
Phục vụ nhu cầu thiết yếu của người dân với giá cả bình ổn. Nói chung là năm nay hàng hóa là tương đối đủ, không có thiếu mặt hàng, nhưng mà giá cả rất là phải chăng chứ không.

Các loại rau xanh giá có nhích nhẹ nhưng không đáng kể do nhu cầu tiêu thụ tăng nhẹ.
Riêng mặt hàng thịt lợn, tuy những ngày đầu năm lượng hàng không nhiều nhưng giá cả vẫn bình ổn.
Giá nói chung là cũng nhích lên xíu thôi nhưng mà thấy cũng được, bình ổn, thì cũng tươi ngon.
Giá thịt ở trong này thì như thấp hơn ngoài một chút. Có thể do ở siêu thị thì cũng bình ổn giá hơn.
Những ngày đầu năm tại Đà Nẵng không xảy ra tình trạng thiếu hụt hàng hóa.
Trước đó, Sở Công Thương Đà Nẵng đã phối hợp cùng các đơn vị sản xuất kinh doanh.
Thực hiện chương trình bình ổn giá, chủ động nguồn cung dự trữ với tổng trị giá hơn 1.700 tỷ đồng.
Những ngày này tại các trạm bơm thuộc hệ thống thủy nông sông Chu.
Máy móc liên tục được vận hành để cấp nước cho các địa phương ở Thanh Hóa.
tiến hành sản xuất vụ chiêm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi trong khung lịch thời vụ tốt nhất

Dù chưa xảy ra khô hạn do chủ động điều tiết và khơi thông dòng chảy.
Nhưng theo dự báo đến giai đoạn cuối của vụ chiêm xuân và đầu vụ mùa hai nghìn.
Khả năng hạn hán có thể xảy ra.
Từ thời điểm trước Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Các đơn vị thuộc hệ thống thủy nông sông Chu đã cấp đủ nước cho trên 50.000 ha.
Trong hợp đồng tiến hành đổ ải.
Các cán bộ thường xuyên bám sát công trình để vận hành máy bơm và dẫn nước vào ruộng.
Phục vụ công tác xuống đồng gieo cấy trà lúa xuân chính vụ và trà lúa xuân muộn 2019.
Với trên 300 máy bơm tưới tại 11 chi nhánh, lưu lượng từ 450 đến 2.500 mét khối trên một giờ trên một máy.
Những ngày đầu xuân mới, công tác vận hành bơm tưới dưỡng và chống rét cho lúa mạ.
Tại Thanh Hóa đang được triển khai khẩn trương và tích cực.
Năm 2017, tỉnh Tuyên Quang triển khai xây dựng mô hình sản xuất cam hữu cơ.
Trên địa bàn huyện Hàm Yên với diện tích trên 30 hectare.
Sau hơn 2 năm thực hiện, mô hình này đã tiếp tục được duy trì và mở rộng.
Bởi sản xuất cam theo hướng hữu cơ không chỉ giúp cho người dân nâng cao thu nhập.
Mà còn bảo vệ sức khỏe cho người lao động, người tiêu dùng và bảo vệ môi trường.
Hơn 2 năm nay, gia đình anh Tô Văn Quý đã sử dụng phân chuồng ủ với chế phẩm vi sinh.
Có ưu điểm bổ sung chất hữu cơ, tăng chất mùn, giúp cải tạo, tăng độ phì nhiêu cho đất để bón cho vườn cam.
Năm 2019, gia đình anh có hơn 600 gốc cam sản xuất theo hướng hữu cơ cho thu hoạch 10 tấn quả.
Với giá bán 25 đồng một kg, gia đình anh đã thu về khoảng 250 triệu đồng.
Cái chất lượng giá trị của sản phẩm, vâng, thì nó sẽ khác biệt hơn vì toàn dùng đỗ với lại phân chuồng ủ mục thôi.
Tôi cũng đã tuyên truyền cho bà con phương pháp làm hướng hữu cơ này để vừa là an toàn cho mình.
Và vừa an toàn cho người khác.
Hiện nay huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang có trên 700 hectare cam sành sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP.
Và gần 20 hectare cam sản xuất theo hướng hữu cơ với giá 25 đồng một kg cam hữu cơ.
Trên 10.000 đồng một kg trồng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Mô hình này không chỉ mang lại thu nhập cao cho người dân mà còn bảo vệ sức khỏe cho người tiêu dùng.
Đối với cam sành ấy, đây là nơi mà có cái cam sành hữu cơ đầu tiên của Việt Nam.
Hiện nay trên thế giới đấy là cái xu thế.
Để khách hàng lựa chọn những cái sản phẩm mà nó an toàn nhất, tốt cho sức khỏe.
Và đặc biệt hơn là nó còn tham gia bảo vệ môi trường xanh, phát triển bền vững.
Cái sản phẩm mà sản xuất theo hữu cơ thì được đánh giá là chất lượng ngon hơn.
Và giá bán vừa qua thì đánh giá nó có thể cao hơn đến 2 lần so với sản xuất cam bình thường.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Để nâng cái diện tích sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP và hữu cơ.
Để góp phần nâng cao cái giá trị cam sành của huyện Hàm Yên.
Và một số cái sản phẩm cây có trái của tỉnh Tuyên Quang.
Mô hình sản xuất cam hữu cơ đang thực sự mở ra triển vọng mới.
Để huyện Hàm Yên nhân rộng nhằm nâng cao hơn nữa giá trị sản phẩm cam sành của địa phương.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin quốc tế.
Nhóm các nhà nghiên cứu thuộc Đại học Southampton, Vương quốc Anh.
Vừa công bố danh sách những quốc gia.
Và vùng lãnh thổ cũng như là những thành phố trên thế giới.
Có nguy cơ cao lây nhiễm bệnh viêm phổi do virus corona mới.
Dựa trên số lượng du khách Trung Quốc được dự báo đến các quốc gia và vùng lãnh thổ.
Báo cáo cho thấy thủ đô Bangkok của Thái Lan hiện xếp vị trí đầu tiên.
Trong danh sách 30 thành phố lớn nhất thế giới.
Có nguy cơ cao bị lây nhiễm bệnh viêm phổi do virus corona mới.
Khu hành chính đặc biệt Hồng Kông xếp thứ hai.
Ngay sau đó là thành phố Đài Bắc của Đài Loan, Trung Quốc.
Thành phố Sydney của Australia xếp vị trí thứ 12.
New York của Mỹ ở vị trí thứ 16.
Và London của Anh ở vị trí thứ 19 trong danh sách này.
Trong phạm vi Trung Quốc đại lục. Các nhà nghiên cứu xác định.
Các thành phố Bắc Kinh, Quảng Châu, Thượng Hải và Trùng Khánh.
Cùng với các tỉnh Quảng Đông, Chiết Giang, Tứ Xuyên và Hà Nam.
Là những khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao.
Nhóm nghiên cứu đã sử dụng dữ liệu địa chỉ IP và điện thoại di động ẩn danh.
Cùng với dữ liệu du lịch hàng không quốc tế.
Để xác định mô hình di chuyển điển hình của người dân Trung Quốc.
Và trên toàn thế giới trong dịp Tết Nguyên đán.
Bằng cách lập bản đồ các xu hướng này và xác định các khu vực có nguy cơ cao.
Nhóm nghiên cứu có thể giúp thông báo các biện pháp can thiệp sức khỏe cộng đồng.
Như sàng lọc và sẵn sàng chuẩn bị về y tế.
Khu chợ hải sản ở thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, miền Trung Trung Quốc.
Có thể không phải là nguồn duy nhất lây nhiễm virus corona mới sang người.
Gây ra dịch bệnh viêm phổi cấp nguy hiểm.
Đây là nhận định của Phó Giám đốc Bệnh viện Chin Than, Vũ Hán.
Chuyên gia về bệnh viêm phổi tại bệnh viện ở Vũ Hán, ông Hoàng Trao Linh cho rằng.
Có thể virus corona đã lây nhiễm sang người tại nhiều địa điểm khác nhau.
Không chỉ tại riêng khu chợ hải sản của thành phố.
Bệnh viện Chin In Than ở Vũ Hán là một trong những cơ sở y tế đầu tiên của thành phố.
Tiếp nhận các bệnh nhân nhiễm virus.
Theo các phát hiện mới qua phân tích các dữ liệu y khoa điều trị cho 41 trường hợp nhiễm bệnh.
Bệnh nhân đầu tiên nhập viện ngày 1 tháng 12.
Năm 2019 không có mối liên hệ trực tiếp với khu chợ hải sản của Vũ Hán.
Và chỉ có 27 người có mối liên hệ trực tiếp với khu chợ nói trên.
Trong bối cảnh kinh tế tăng trưởng chậm chạp và bất ổn.
Làn sóng mua bán sáp nhập M&A vào các nước tăng trưởng nhanh tại Đông Nam Á ngày một tăng.
Năm 2020, thị trường M&A không chỉ ở mảng tài chính ngân hàng, bất động sản hay hàng tiêu dùng.
Mà còn trải rộng khắp các ngành nghề như bán lẻ, năng lượng, hạ tầng.
Dược phẩm, y tế và giáo dục.
Dealogic, công ty cung cấp thông tin tài chính có trụ sở tại Anh cho biết.
Đã có 67 thương vụ M&A giữa các nước Đông Nam Á.
Tổng giá trị thương vụ lên đến 9,6 tỷ đô la, gần gấp 3 lần con số đạt được hồi năm 2019.
Quy mô một giao dịch trung bình đạt 144 triệu đô la, cao nhất trong vòng 10 năm qua.
Theo Nikkei, các doanh nghiệp của Đông Nam Á đang sử dụng các thỏa thuận M&A.
Nhằm đối phó với các thách thức.
Đến từ sự tranh lệch tốc độ tăng trưởng giữa các quốc gia trong khu vực cũng như rắc rối chính trị toàn cầu đang diễn ra.
Tôi nghĩ có rất ít dòng chảy từ châu Á vào Mỹ nói chung.
Vì những lý do liên quan đến các rào cản pháp lý, có ít vốn đầu tư ra khỏi Trung Quốc.
Do các loại hạn chế về quy định đối với vốn của Trung Quốc.
Trong khi đó, Nhật Bản là một điểm sáng khi các tập đoàn lớn của nước này muốn đầu tư vào Đông Nam Á.
Nhu cầu thâu tóm của các doanh nghiệp Thái đã tăng mạnh vào năm hai nghìn mười.
Với giá trị các thương vụ đạt 6,4 tỷ đô la, chiếm 67% tổng giá trị của khu vực.
Trong khi các doanh nghiệp Thái Lan dẫn đầu các vụ mua lại trong khu vực.
Các công ty Việt Nam và Indonesia lại trở thành mục tiêu hàng đầu trong năm 2018 và 2019.
Hai quốc gia này đã thu hút thêm đầu tư theo hướng này từ giữa năm 2000.
Nhờ tốc độ tăng trưởng nhanh và thị trường nội địa khổng lồ.
Xu hướng tương tự cũng đang diễn ra ở Myanmar.
tôi nghĩ rằng sự lạc quan của các doanh nghiệp thái và các doanh nghiệp việt nam
Sự lạc quan ở Đông Nam Á chủ yếu được thúc đẩy bởi những công ty kỳ lân.
1-2 năm trở lại đây, 4 đến 5 công ty kỳ lân lớn đã chiếm lĩnh trong lĩnh vực công nghệ như Grab, GoRec, Tokopedia.
Đến nay, các công ty khởi nghiệp lớn của Đông Nam Á đã nhận được nhiều khoản đầu tư trước đây.
Cũng đang bắt đầu tham gia vào các hoạt động M&A trong khu vực.
Ví dụ như Gojek của Indonesia đã mua lại một công ty khởi nghiệp của Philippines.
với giá 72 triệu đô la vào tháng 1 năm ngoái.
Như một phần chiến lược mở rộng khu vực. Việc tham gia hoạt động M&A được nhận định là hướng đi.
Nhằm nhanh chóng thâu tóm thị trường hoặc công nghệ khi cạnh tranh ngày càng gay gắt.
Các nhà bảo tồn Chile đang phải chạy đua với thời gian để cứu một loài ếch mang tên Loa khỏi nguy cơ tuyệt chủng.
Đây là một loài ếch sống ở dưới nước, đóng vai trò rất quan trọng đối với hệ sinh thái.
Nhưng đang gặp nguy hiểm do ô nhiễm và thay đổi môi trường sống.
Loài ếch loa thân hình nhỏ bé.
Với các chấm đen trên lưng có sức sống bền bỉ trên vùng sa mạc Atacama của Chile.
Tuy nhiên, tình trạng ô nhiễm và thay đổi môi trường sống đang tác động không nhỏ tới loài lưỡng cư này.
Các động vật lưỡng cư rất quan trọng đối với môi trường bởi chúng là một phần của hệ sinh thái.
Chúng nằm trong chuỗi thức ăn và nếu mất đi, nó sẽ phá vỡ sự cân bằng.
Thức ăn của loài ếch loa này là muỗi và một vài loại côn trùng.
Nếu ếch tuyệt diệt, số lượng muỗi và côn trùng tại miền Bắc Chile sẽ tăng lên chóng mặt.
Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế đã xếp loài loa vào danh sách sinh vật đang gặp nguy hiểm nghiêm trọng.
Tuy nhiên, do ít được biết đến, các nhà bảo tồn đang phải nỗ lực từng bước rất nhỏ để triển khai các chương trình bảo vệ.
Năm ngoái, các nhà khoa học đã tìm được 14 cá thể ếch loa ở gần khu vực phía bắc sa mạc.
Chúng đã chuyển về các cơ sở để nghiên cứu và nhân giống.

Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an, trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý.
Toàn quốc đã xảy ra 198 vụ tai nạn giao thông so với 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
toàn quốc đã xảy ra một trăm chín mươi tám vụ tai nạn giao thông so với bảy ngày nghỉ tết nguyên đán kỷ hợi hai nghìn mười chín

Báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết 7 ngày nghỉ Tết Canh Tý 2020.
Thực hiện Nghị định 100, tai nạn giao thông giảm.
Tiêu chí. Tuy nhiên, theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, các vụ tai nạn.
Giao thông liên quan đến rượu bia vẫn còn ở mức cao, đặc biệt là các vùng nông.
Thôn do ý thức tham gia giao thông của người dân khu vực này chưa cao, trong khi đó thì các cấp chính quyền địa phương chưa vào cuộc triệt để.
Vẫn mang nặng tư tưởng làng xã họ.

Rất mỏng và hạn chế, lại quản lý vùng dân cư rộng lớn, cần có sự vào cuộc của các cấp.
Để làm chuyển biến nhận thức của người dân ở vùng thôn quê.
Trong khi đó, báo Hà Nội mới thông tin, giao thông trong ngày nghỉ cuối dịp Tết Nguyên đán.
Un ứ ở cửa ngõ phía nam thủ đô.
Ngày 29 tháng 1, tức ngày mùng 5 Tết Nguyên đán Canh Tý, là ngày nghỉ Tết cuối cùng của người lao động.
Các bến xe và đặc biệt là tuyến đường cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, cửa ngõ phía nam của thủ đô.
Có thời điểm đã xảy ra tình trạng ùn ứ bởi lượng người và phương tiện tham gia đột biến.
Khiến cho việc di chuyển của nhiều người gặp khó khăn.
Theo thống kê, thì lượng khách đổ về các bến xe tăng khoảng 30% so với ngày thường.
Mặc dù là các đơn vị xe buýt đã bố trí phương tiện sẵn sàng giải tỏa hành khách ngay từ trong bến.
Song cũng chỉ đáp ứng được một phần nhu cầu.
Thưa quý vị và các bạn, dự kiến trong năm nay, mạng di động 5G sẽ được triển khai thương mại.
Quá trình này sẽ góp phần đưa nền kinh tế số Việt Nam phát triển.
Ngày 17 tháng 1 năm 2020, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông và Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đã cùng thực hiện thành công cuộc gọi video đầu tiên trên nền tảng 5G.
So với các thế hệ mạng trước đây thì mạng 5G không chỉ có ưu thế vượt trội về tốc độ kết nối mạng.
Mà còn có độ trễ rất thấp, giúp kết nối được duy trì liên tục.
Bảo đảm sự ổn định của hoạt động qua mạng.
Bên cạnh đó thì 5G còn hỗ trợ đa kết nối cùng lúc trong một hệ thống mạng.
Giúp cho các thiết bị trong mạng như là thiết bị IoT dễ dàng kết nối liên tục.
Mà không lo phải chen chân xếp hàng chờ tới phiên kết nối.
Tối ngày mùng 2 Tết Canh Tý, Chùa Ba Vàng Quảng Ninh tổ chức chương trình tụng kinh.
Hóa giải nạn dịch virus corona đã khiến cho dư luận bất bình.
Dù sau đó sự việc được chấn chỉnh, nhưng công chúng vẫn không khỏi băn khoăn, lo ngại.
Có thể sẽ xuất hiện các biến tướng mê tín dị đoan trong thực hành tín ngưỡng.
Tại các đền thờ tự, đền, chùa.
Khi mà mùa lễ hội chính thức bắt đầu. Chuyên mục Cùng suy ngẫm của báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Có bài viết để lễ hội diễn ra văn minh, an toàn.
Một trong các nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên là sự buông lỏng quản lý.
Của các cấp chính quyền ở nhiều địa phương, thậm chí có nơi lễ hội được xã hội hóa.
Mạnh ai nấy làm, chỉ nhằm thu lợi cho một nhóm người mà quên đi quyền.
Được hưởng thụ văn hóa một cách lành mạnh của người dân.
Thiết nghĩ ngành văn hóa cùng các địa phương tổ chức lễ hội cần phải tăng cường hơn nữa.
Vai trò, trách nhiệm, xử lý nghiêm mọi hành vi vi phạm, lợi dụng di tích, lễ hội.
Để trục lợi, kích động bạo lực.
Đồng thời, kiên quyết không để xảy ra hiện tượng lợi dụng, lôi kéo để tuyên truyền.
Quảng bá các hoạt động có dấu hiệu tà đạo, mê tín dị đoan, trái với thuần phong mỹ tục.
Vi phạm pháp luật, vi phạm quy định về thực hiện nếp sống văn minh.
Thưa quý vị và các bạn, vừa rồi là những thông tin đáng chú ý trên các trang báo ngày đầu xuân mới.
Còn bây giờ, xin mời quý vị và các bạn tiếp tục chương trình Chào ngày mới với biên tập viên Khánh Thư.
Thưa quý vị, trong khi người Việt Nam đang nghỉ Tết thì thị trường vàng trên thế giới.
Vẫn miệt mài tăng theo độ nóng của những biến động đang xảy ra khắp nơi.
Hành khách đã đặt vé máy bay đi Trung Quốc được phép hủy chuyến do ảnh hưởng nghiêm trọng.
Của dịch viêm phổi cấp do nhiễm virus corona.
Đáng chú ý, phát miễn phí 50.000 khẩu trang tại sân bay Nội Bài từ ngày 26 tháng 1.
Sau đây là nội dung chi tiết.
hành khách đã đặt vé máy bay đi trung quốc được phép hủy chuyến do ảnh hưởng nghiêm trọng của dịch viêm virus corona
Theo công ty chứng khoán Vietcombank, lãi suất huy động được dự báo chịu áp lực tăng.
Nhưng mức tăng kỳ vọng không lớn, tối đa khoảng 0,5% một năm, tập trung tại các kỳ hạn từ 12 tháng trở lên.
Áp lực tăng lãi suất huy động sẽ tiếp tục gia tăng trong năm nay, nhất là ở các kỳ hạn dài trên 12 tháng.
Tỷ giá được kỳ vọng ít có biến động nếu không có những cú sốc từ bên ngoài.
Mục tiêu tổng quát của chiến lược là mọi người dân và doanh nghiệp đều được tiếp cận và sử dụng an toàn.
Thuận tiện các sản phẩm, dịch vụ tài chính phù hợp nhu cầu với chi phí hợp lý.
Phần đầu đến cuối năm 2025, đạt ít nhất 80% người trưởng thành có tài khoản giao dịch tại ngân hàng.
Hoặc các tổ chức được phép khác.
Hai hãng cũng khẳng định hiện không có đường bay thẳng đến đi từ thành phố Vũ Hán, Trung Quốc.
Nơi xuất phát các dịch viêm phổi cấp do nhiễm virus corona.
Các chuyến bay giữa Việt Nam và Trung Quốc của hai hãng này vẫn đang được khai thác bình thường.
các cơ quan chức năng đã liên hệ với các hãng
Với Cục Hàng không Trung Quốc để cập nhật tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc.
Khẩu trang được phát ở các điểm tại cảng hàng không quốc nội.
Và sẽ phát trực tiếp tại cảng hàng không quốc tế từ ngày 27 tháng 1.
Đơn vị cấp phát đang tiến hành nhập khẩu 10.000 chiếc khẩu trang và tiếp tục nhập thêm.
Số lượng khẩu trang cấp phát miễn phí có thể lên đến 50.000 chiếc.
Tùy thuộc vào diễn biến tình hình thực tế của dịch bệnh.
Quý 1 thị trường khởi động chậm chạp, số lượng giao dịch ít, giá đang rất cao, tiêu thụ chững lại.
Quý 2 các chủ đầu tư điều chỉnh giá đẩy nhanh tiến độ thi công pháp lý.
Giao dịch có thể tăng dần một cách nhỏ giọt.
Quý 3 dòng tiền trở lại thị trường một cách thận trọng.
Quý cuối năm 2020, thị trường trở lại ổn định nên sẽ không xảy ra hiện tượng đầu tư ồ ạt.
Mới đây, công ty ô tô Trường Hải Taco đã xuất khẩu 15 chiếc xe buýt đầu tiên.
Mang thương hiệu Thaco cho Auto Delta của Philippines.
Và ký thỏa thuận xuất khẩu thêm 200 chiếc nữa vào năm 2020.
VinFast cũng sắp tấn công thị trường Mỹ.
Châu Âu ASEAN vào năm 2021.
Theo VAMA, dự kiến thị trường ô tô Việt Nam sẽ lần đầu tiên chạm mốc 400.000 xe.
Đứng thứ tư tại thị trường ASEAN. Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với những
Đơn vị này phát hiện xe ô tô dừng đỗ tại làn 1 để chụp ảnh.
Đây là hành vi vi phạm nghiêm trọng luật an toàn giao thông.
Gây nguy hiểm cho nhiều phương tiện lưu thông trên tuyến.
Sau khi phát hiện vụ việc, đơn vị quản lý vận hành tuyến đường đã phối hợp.
Với lực lượng cảnh sát giao thông thuộc Cục Cảnh sát Giao thông lập biên bản.
Và xử lý lỗi vi phạm của chủ phương tiện.
Tiến hành lập biên bản lỗi dừng xe đỗ xe trên đường cao tốc đối với nữ tài xế là 7 triệu đồng.
Thưa quý vị, thông tư số 67 đã chính thức có hiệu lực thi hành ngay trong tháng 1 năm 2020.
Điểm đáng chú ý của thông tư này là việc người dân có quyền ghi âm, ghi hình.
Khi cảnh sát giao thông đang thực hiện nhiệm vụ mà không làm ảnh hưởng đến hoạt động của cán bộ chiến sĩ.
Hình thức này nhận được sự phản hồi rất tích cực của người dân.
Cũng như tăng tính minh bạch trong công tác xử lý vi phạm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại các chốt giao thông trên địa bàn Hà Nội.
Và ý kiến của người dân về thông tư mới này.
Thông tư 67/2019 TT BCA chính thức có hiệu lực thi hành kể từ ngày 15 tháng 1 năm 2019.
Mục đích của thông tư 67 là bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức và cá nhân.
Phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Điểm đáng chú ý của thông tư mới này đó chính là tính khách quan, minh bạch, dân chủ trong công tác.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Theo đó, nhân dân có quyền giám sát cán bộ chiến sĩ công an nhân dân trong quá trình làm nhiệm vụ.
Thông qua thiết bị ghi âm, ghi hình hoặc quan sát trực tiếp.
Mình thấy cái thông tư 67 này thì nó rất là dân chủ.
Văn minh và khách quan, nó khiến cho người dân chúng tôi cảm thấy an tâm hơn khi đối mặt với lực lượng cảnh sát giao thông.
Tuy nhiên, việc người dân giám sát nhưng cũng phải bảo đảm tính văn hóa, an toàn cho bản thân.
Và những người tham gia giao thông khác, cũng như không làm ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của cán bộ.
Chiến sĩ trong quá trình làm nhiệm vụ, không sử dụng nội dung đã giám sát cắt ghép tung lên mạng xã hội.
Các phương tiện thông tin đại chúng không bảo đảm việc phản ánh khách quan, trung thực sự việc đã diễn ra.
Cái vấn đề mà cắt ghép hay là thay đổi thì điều đấy là dẫn đến là thay đổi cái sự thật xảy ra.
Thế nên là cái điều mà những người làm như thế là không nên làm.
Về cơ bản là khi mà sau khi mà hai bên trao đổi với nhau rồi thì tất cả những cái thông tin đó thì không nên đưa lên mạng.
Thì để cho có thể là gây ra hiểu nhầm hay là gây ra sai sót khi mà người chiến sĩ hay là người bên ngoài.
Bởi vì cộng đồng mạng bây giờ rất là đông và nguy hiểm.
Nên là cái việc mà đưa ra lên mạng như thế thì cũng nên tránh để mình coi như là hai bên xử lý với nhau thôi.
Và có lỗi thì mình phải xử lý, là mình sai phạm thì mình phải.
Cũng phải khắc phục.
Ngoài ra, cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông có trách nhiệm thông báo giải thích lỗi vi phạm đối với người dân.
Để người dân hiểu, chấp hành, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả, đáp ứng yêu cầu thực tế của công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tình nhuệ, từng bước hiện đại vì nhân dân phục vụ.
Thưa quý vị, năm 2020 là năm đánh dấu kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Liên bang Nga, 30 tháng 1 năm 1950, 30 tháng 1 năm 2020.
Trong 70 năm qua, mối quan hệ hai nước không ngừng được củng cố và phát triển, khẳng định tính bền vững là những người bạn lâu đời, tin cậy không chỉ ở khu vực mà trên toàn thế giới.
Cấp đại sứ vào tháng 4 năm 1952. Ngày 16 tháng 6 năm 1994, Việt Nam và Nga đã ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị.
Tháng 3 năm 2001, Việt Nam và Liên bang Nga đã xác lập mối quan hệ song phương lên tầm đối tác chiến lược nhân chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Vladimir Putin.
Liên bang Nga là nước đầu tiên Việt Nam thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Và đặc điểm đặc biệt của quan hệ đối tác chiến lược của chúng ta là có độ tin cậy chính trị cao.
độ tin cậy chính trị cao là đối tác chiến lược của chúng ta
Ta có thể giải thích được là vì một là cái lợi ích song trùng rất lớn, đặc biệt lợi ích chiến lược.
Cái thứ hai là có cái nền quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống.
Cái thứ ba là có cơ sở pháp lý vững chắc.
Trong suốt 70 năm qua, hai nước đã đạt được nhiều thành công trên tất cả các lĩnh vực.
Trước hết trong lĩnh vực chính trị, ngoại giao, đặc biệt là các chuyến thăm cấp cao.
Quan hệ hợp tác thông qua các kênh đảng, quốc hội, ngoại giao nhân dân được đẩy mạnh.
Bên cạnh đó, các quan hệ hợp tác quân sự, kinh tế, văn hóa cũng được chú trọng.
Việt Nam cũng đã ngày càng khẳng định được vai trò của mình trên trường quốc tế.
Và bản thân mối quan hệ giữa Việt Nam và Liên bang Nga ngày càng bình đẳng về khía cạnh kinh tế.
Chúng ta cần phải tận dụng sự kiện Việt Nam một lần nữa trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Việt Nam cần tập hợp sức mạnh địa chính trị vì nền kinh tế Việt Nam đã khá lớn mạnh không chỉ trong khuôn khổ Đông Nam Á mà cả khuôn khổ châu Á. Необходим набор геополитического веса, потому что экономический вес он набрал достаточно серьезный, и не только.
Và nay Việt Nam còn có thể vươn lên tầm cao mới thông qua công nghệ thông tin.
Đặc biệt, trong năm hữu nghị chéo 2019, mối quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga không ngừng được củng cố và phát triển.
Hàng trăm hoạt động đã được tổ chức tại hai nước, trong đó có các chuyến thăm cấp cao, hoạt động giao lưu, trao đổi văn hóa, nhân văn.
Với những thành tích đạt được, mối quan hệ hai nước Việt Nam Liên bang Nga sẽ tiếp tục phát triển bền vững hơn nữa trong tương lai.
Tiểu mục Ngày này năm xưa vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Chào ngày mới của truyền hình nhân dân hôm nay.